Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành truy xét bắt đối tượng gây ra vụ trộm cắp tài sản trị giá gần 300 triệu đồng, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó, gia đình bà Võ Thị Tòn, trú tại xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, đến cơ quan công an trình báo về việc bị kẻ gian phá khóa cửa nhà, đột nhập vào trộm tiền mặt và nhiều trang sức bằng vàng, trị giá tài sản gần 300 triệu đồng. Công an huyện Trảng Bom đã tổ chức lực lượng xuống khám nghiệm hiện trường. Qua cái công

trước đó gia đình bà võ thị tòn chú tại xã bào hàm huyện trảng bom tỉnh đồng nai đến cơ quan công an trình báo về việc bị kẻ gian phá khóa cửa nhà đột nhập vào trộm tiền mặt và nhiều trang sức bằng và nhiều trang sức bằng